Cụ thể vào hồi 7 giờ sáng ngày hôm nay mùng 7 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên vùng biển phía tây quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong những giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Bắc.
Sau đó đổi hướng Bắc Tây Bắc và có khả năng mạnh lên thành bão.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, trên vùng biển phía tây của khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Trên vùng biển ngoài khơi, khu vực từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Bao gồm các huyện đảo Cồn Cỏ, Lý Sơn và Cù Lao Chàm, có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Trở lại thời tiết trên đất liền, trong ngày hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa, ngày nắng với mức nhiệt giao động từ 24 đến 35 độ.
Sau đó từ ngày chín tháng 10, khi giải hội tụ nâng trục dần lên phía Bắc.
Thì mưa sẽ tăng trước hết ở khu vực Nam Đồng Bằng.
Sau đó lan ra toàn vùng.
Với nhiều nơi xuất hiện mưa vừa mưa to. Trong mưa rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Ngoài ra thì từ ngày mùng 10 khi chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, nền nhiệt có thể giảm đáng kể.
Với mức nhiệt cao nhất chỉ giao động từ 24 đến 27 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới có mưa vài nơi.
Ngày nắng với mức nhiệt cao nhất sẽ giao động từ 31 đến 34 độ.
Sang đến ngày mười tháng 10, khi giải hội tụ nâng trục dần lên.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra do ảnh hưởng của không khí lạnh thì nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm đáng kể.
Khi mức nhiệt cao nhất ngày chỉ giao động từ 25 đến 28 độ.
Ở khu vực Trung Bộ, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới khi kết hợp với áp thấp nhiệt đới.
Nên trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 250 mm.
Có nơi lên trên 300 mm.
Từ ngày chín tháng 10, vùng mưa lớn sẽ lan dần tới cả Thanh Hóa và Nghệ An.
Mưa lớn dồn dập nên cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng ở vùng trũng thấp.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 2 ngày tới cũng chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nối với áp thấp nhiệt đới nên có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi có mưa vừa mưa to, có nơi đặc biệt mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 250 mm, có nơi trên 350 mm.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Sang đến ngày mùng 10 tháng 10, mưa trên khu vực giảm nhanh, chỉ còn ở diện vài nơi.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên tiếp tục có mưa.
Có nơi mưa vừa mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió rất mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Sau đó từ ngày mười tháng 10, mưa rông có xu hướng giảm dần.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi mưa vừa mưa to đến rất to.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra, người dân nơi đây cũng cần cảnh giác với hiện tượng ngập úng ở khu vực đô thị.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến động.
Cao nhất 3 ngày tới sẽ giao động ở xung quanh ngưỡng 30 ba mươi ba độ.